Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng xong dự thảo nghị định mới thay thế Nghị định 86/2014.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô của chính phủ và đã được gửi đến chính phủ.
Nhưng đến thời điểm này vẫn còn nhiều ý kiến băn khoăn.
Đặc biệt, dự thảo lần này cắt bỏ 12 điều kiện kinh doanh.
Nhưng lại bổ sung thêm 85 điều kiện kinh doanh gây khó khăn cho doanh nghiệp vận tải.
Theo các doanh nghiệp vận tải, dự thảo Nghị định 86 mới vừa được Bộ Giao thông Vận tải soạn thảo.
Còn rất nhiều nội dung chưa phù hợp.
Không đơn giản hóa, cắt giảm được nhiều điều kiện kinh doanh, dự thảo còn làm tăng thêm rất nhiều điều kiện khác.
Cụ thể, như quy định trong thời gian một tháng, mỗi xe không được thực hiện quá 30% tổng số chuyến xe của xe đó.
Có thời điểm khởi hành và điểm kết thúc trùng nhau.
Quy định này rất cứng nhắc, làm tăng thêm chi phí của doanh nghiệp.
Thậm chí làm cho doanh nghiệp nhỏ, hộ kinh doanh thua lỗ, phá sản.
Còn với doanh nghiệp có nhiều xe, hoạt động rộng rãi.
Thì có thể hợp thức hóa điều kiện này bằng cách xoay tua xe từ điểm này qua điểm khác.
cụ thể như quy định trong thời gian một tháng mỗi xe không được thực hiện quá ba mươi tổng số chuyến xe của xe đó

Không hiểu là quy định làm gì. Trong luật giao thông đường bộ thì đã nói đến dịch vụ vận tải và nói đến dịch vụ.

Bên cạnh việc tạo ra hành lang pháp lý để quản lý taxi công nghệ.
Dự thảo nghị định lại chưa đáp ứng được kỳ vọng về việc sẽ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp taxi truyền thống.
Ngoài ra, vẫn còn có nhiều rào cản về giấy tờ, thủ tục hành chính phức tạp không cần thiết cho doanh nghiệp vận tải.